Kính chào và mời quý vị và các bạn đến với các tin tức trong bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Bí thư Thành ủy, Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tổ công tác đặc biệt của Chính phủ thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Với quan điểm đặt tính mạng, sức khỏe của người dân lên trên hết, trước hết, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bí thư thành ủy, tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và các đồng chí bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan liên quan tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện triệt để, nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả.
Tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt lưu ý một số nội dung sau đây.
Lấy xã, phường, thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch để kêu gọi, vận động, giải thích, thuyết phục, hướng dẫn, yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Ai ở đâu, ở đó, cách ly người với người, nhà với nhà.
Xã phường với xã phường, người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch. 2.
Hỗ trợ cao nhất về nhân lực, vật lực y tế, lực lượng quân đội, công an và các lực lượng cần thiết khác của Trung ương, các địa phương cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa các lực lượng của địa phương và các lực lượng hỗ trợ của trung ương, các địa phương khác.
Thần tốc xét nghiệm diện rộng.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm toàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội để phát hiện sớm nhất các trường hợp F0, kịp thời ngăn chặn lây lan, ưu tiên cao nhất phân bổ vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine miễn phí, kịp thời, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế và bảo đảm các quy định về phòng chống dịch. 4.
Đẩy mạnh công tác truyền thông, bảo đảm thống nhất, kịp thời, chính xác, phát huy vai trò quan trọng của toàn bộ hệ thống truyền thông, tạo đồng thuận xã hội với tinh thần lấy cái đẹp, dẹp cái xấu, lấy tích cực, đẩy lùi tiêu cực.
Yêu cầu các bộ, ngành, cơ quan, đơn vị, địa phương theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, chủ động xây dựng và thực hiện kế hoạch cụ thể, khả thi để phối hợp hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Thực hiện nghiêm, hiệu quả, tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An khẩn trương thống nhất với các tổ công tác đặc biệt của chính phủ để ban hành chỉ thị thực hiện nghị quyết số 86 NQCP của chính phủ, chỉ thị số 16 CTTG và công điện này về thực hiện tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch.
Các đồng chí bí thư Thành ủy, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành thống nhất, xuyên suốt và bảo đảm phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trên địa bàn với các lực lượng hỗ trợ của bộ, ngành, cơ quan, địa phương khác trong công tác phòng chống dịch, kịp thời báo cáo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Thủ tướng Chính phủ tình hình, kết quả thực hiện và những vấn đề phát sinh vượt thẩm quyền.
Tám.
Văn phòng Chính phủ theo dõi, đôn đốc việc thực hiện công điện này, kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ về những vấn đề phát sinh, yêu cầu các bộ, ngành, địa phương khẩn trương chỉ đạo, tổ chức thực hiện và phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả để thực hiện công điện này.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 22 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 7 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 1 ca tại cộng đồng và 6 ca trong khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bổ theo quận huyện gồm.
Đống Đa 2 ca, Đông Anh 2 ca, Bắc Tử Liêm 1 ca, Ba Đình 1 ca và Gia Lâm 1 ca.
Trước diễn biến của dịch bệnh, Hà Nội quy định người dân qua 67 chốt kiểm dịch ở cửa ngõ thủ đô và nơi giáp danh với các tỉnh bắt buộc phải kê khai trên hệ thống phần mềm của Bộ Công an.
Phần mềm dựa trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được triển khai từ ngày 11 tháng 8, cho phép công dân khai báo trước thông tin cá nhân, dịch tễ và nhận mã QR để quét mã kiểm tra.
Khi đi qua trạm, Bộ Công an đang đẩy nhanh tiến độ cung cấp ứng dụng với tên VNeID trên thiết bị di động để người dân dễ dàng sử dụng hơn khi khai báo y tế. Dự kiến vào cuối tháng 8, ứng dụng sẽ được triển khai.
Trong khi đó, để nâng cao hiệu quả điều trị cho F0 trong cộng đồng, ngành y tế tp Hcm đã bắt đầu triển khai mô hình trạm y tế lưu động.
Mỗi trạm y tế lưu động này sẽ chỉ chăm sóc cho từ 50 cho đến 100 F0 trên địa bàn và dự kiến thành phố sẽ lập 400 trạm y tế lưu động để phủ sóng đến nhiều địa bàn có F0 điều trị tại nhà.
Trạm y tế lưu động phường 11 quận 3 là trạm thiết lập đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh với nhân lực là một bác sĩ và hai điều dưỡng.
Trạm này hiện quản lý hơn 70 F0 đang cách ly tại nhà với đầy đủ các trang thiết bị, thậm chí có cả giường cấp cứu và oxy sẵn sàng.
Cho những ca bệnh tiến triển bất thường. Mô hình trạm y tế lưu động này do Chính phủ và Bộ Y tế ban hành và thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên triển khai.
Bốn trăm linh trạm y tế lưu động được thiết lập dự kiến để chăm sóc cho trên 180.000 bệnh nhân F điều trị tại cộng đồng.
Với mô hình này, các y bác sĩ tiếp cận gần hơn với tình hình sức khỏe của từng bệnh nhân và hỗ trợ người bệnh khi họ cần tư vấn.
Nhất là sẽ cung cấp trực tiếp và miễn phí các thiết bị y tế, thuốc men và chăm sóc sức khỏe khi họ có tiến triển bất thường.
Vào tối ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản xử lý 8 trường hợp.
Đến từ các phường xã khác nhau trên địa bàn thành phố Đồng Xoài về hành vi tụ tập đông người không đeo khẩu trang, vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Vào tối cùng ngày, trong lúc tuần tra, lực lượng chức năng phường Tân Phú đã phát hiện nhóm 11 thanh thiếu niên đang tụ tập.
Bất chấp quy định phòng chống dịch COVID-19 để vui chơi, tập thể dục.
Tại công viên Trương Công Định thuộc khu phố Phú Xuân, phường Tân Phú. Tại thời điểm kiểm tra chỉ có một số trường hợp không đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính 8 trường hợp, trong đó có 6 trường hợp bị xử lý về hành vi không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười.
Hai trường hợp không đeo khẩu trang.
Riêng ba trường hợp còn lại do chưa đủ tuổi nên bị xử lý bằng hình thức cảnh cáo, nhắc nhở.
Ngoài vụ việc này, trong sáng ngày 21 tháng 8, lực lượng chức năng phường Tân Phú cũng đã kiểm tra phát hiện hai địa điểm tụ tập đông người.
Lập biên bản xử lý một chủ quán, 4 vị khách và 4 shipper về hành vi không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Triệu đồng là tổng số tiền mà 14 đối tượng đã bị xử phạt sau khi bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Quyết định xử phạt hành chính do Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Dạng sáng ngày 20 tháng 8, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an huyện Vĩnh Lợi.
Kiểm tra một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi do Lê Minh Trường, chú thành phố Bạc Liêu thuê.
Qua đó đã phát hiện Trường cùng 13 đối tượng khác đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thu giữ tại hiện trường hai bịch ni lông chứa chất ma túy, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy, số tiền gần 3 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hành test nhanh, tất cả 14 đối tượng trên đều có kết quả dương tính với chất ma túy.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh xử lý một nhóm đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Theo đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của anh Trần Thanh Dũng, trú tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc anh bị một nhóm đối tượng bắt giữ rồi dùng dao chém và đánh đập, đồng thời ép buộc anh phải đưa cho chúng tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng do mâu thuẫn trong việc đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với nhau.
Tôi có chơi số đề cùng với Phong và đường dây của Phong thì tôi có thắng cược là 32 triệu đồng.
Sau đó tôi có lên Hòa Đông lấy số tiền đấy mà không lấy được và Phong lên tới nơi thì Phong có đánh đập tôi và đòi chém giết tôi.
Phong có lấy thanh kiếm trên tường rồi chém tôi và bắt ép tôi chuyển tiền.
Sau khi tôi có chuyển số tiền 55 triệu đồng, Phong có hù dọa và đánh đập tôi nên tôi sợ hãi và.
Sau khi đánh đập tôi xong, Phong và Tuấn và Bi Trường có bắt tôi đi cầm điện thoại và xe di chuyển để cho số tiền còn lại của Phong.
Và lúc tôi đi cầm xe và di chuyển điện thoại là khoảng là 110 triệu.
Sau khi tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự đã điều tra và truy bắt được nhóm các đối tượng gồm Nguyễn Đức Phong.
Trú tại huyện Crong Park, Hồ Văn Anh Tuấn và Ngô Văn Duẩn cùng trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua điều tra bước đầu Phong khai nhận do nghĩ Dũng đã sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong và Tuấn đã rủ một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Phong có gọi điện cho Duẩn thông báo về việc nghi bị Dũng lừa và mượn nhà Duẩn để hẹn Dũng.
Khi Dũng đến nói chuyện thì nhóm của Phong đã chốt cửa khóa Dũng lại và sau đó đánh đập, đe dọa buộc Dũng phải trả tiền.
Và Dũng có chơi số đề qua phần mềm Telegram, thì em có phát hiện là Dũng chơi điếm trên phần mềm đó, thì Dũng đã ăn của em là 300 triệu đồng. Thì tụi em xuống ép Dũng trả lại số tiền 300 triệu đồng đó cho lại cho em. Trong quá trình đó em bức xúc vì Dũng không thừa nhận là Dũng chơi điếm, thì em có dùng.
Thì em chém hù Dũng sật vào chân trái của Dũng. Trong quá trình bắt Dũng trả nợ thì em có dùng tay chân đánh đập Dũng.
Sau đó em lấy được Dũng chuyển cho em là 106 triệu, thì em có đưa lại Dũng 500 ngàn để Dũng đi taxi về.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan trong vụ án theo quy định của pháp luật.